Sau 3 năm đưa vào sử dụng, nhiều đoạn đường trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua tỉnh Phú Yên đã bị hư hỏng nặng gây mất an toàn giao thông.
Hiện đơn vị quản lý đang gấp rút sửa chữa để các phương tiện đi lại được an toàn hơn, nhất là trong mùa mưa bão sắp tới.
Đường hư hỏng, mặt đường xuất hiện nhiều ổ gà, ổ voi là thực trạng hiện nay trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua tỉnh Phú Yên.
Bên cạnh đó, những ngày qua trời mưa lớn, nhiều đoạn trên quốc lộ 1 bị ngập úng, nước không thoát kịp, chảy tràn qua mặt đường.
Một số vị trí tràn cả vào nhà dân.
Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu các ban quản lý, chỉ đạo các đơn vị thi công thảm nhựa mặt đường bằng polymer.
Phục hồi hệ thống an toàn giao thông trên tuyến, vạch sơn kẻ đường.
Đồng thời tổ chức thi công bổ sung hệ thống thoát nước, gia cố mái ta luy nền đường, xử lý điểm sụt trượt.
Hiện tất cả các gói thầu đang được khẩn trương thực hiện, dự kiến hoàn thành trước ngày 31 tháng 12 năm nay.